Có một thực tế đáng buồn, đó là sự kỳ thị của một bộ phận người dân đối với người nhiễm HIV.
Chính sự kỳ thị xa lánh này đã khiến người nhiễm HIV không dám công khai và điều trị.
Thậm chí kể cả nhiều người nhiễm HIV dù có bảo hiểm y tế nhưng không dám sử dụng.
Mặc dù việc điều trị lâu dài có thể giúp họ phần nào nâng cao sức khỏe, chống chọi với bệnh tật hiệu quả hơn.
Dù thuốc ARV được cấp miễn phí nhưng nếu không có bảo hiểm y tế sẽ rất khó khăn.
Vì người nhiễm HIV rất dễ bị mắc các bệnh nhiễm trùng cơ hội khác, hàng tháng phải đi làm xét nghiệm máu.
Ngoài ra cũng có nhiều bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS chưa tham gia bảo hiểm y tế do sợ lộ danh tính.
Hoặc không có đầy đủ giấy tờ và không có đủ kinh phí để mua bảo hiểm.
Hiện cả nước có khoảng 140.000 người nhiễm HIV tham gia bảo hiểm y tế.
Còn khoảng 60 người chưa có thẻ bảo hiểm y tế, chưa tính những người có thẻ nhưng không sử dụng.
Trong khi đó, từ năm 2020, tất cả thuốc ARV dành cho điều trị HIV/AIDS.
Sẽ được cấp phát thông qua bảo hiểm y tế.